Trường, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, chủ cửa hàng này bị nhóm thanh niên khoảng 3 người ập vào ẩu đả.
Sau khi xảy ra cái vã, nhóm thanh niên đã dùng hung khí tấn công khiến nạn nhân bị chấn thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng đến hiện trường đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Đồng thời trích xuất hệ thống camera an ninh để phục vụ công tác điều tra.
Quay trở lại với nội dung chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình.
Từ những vụ án thời gian qua mà cơ quan công an đấu tranh triệt phá cho thấy một thực tế rằng.
Rất nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội thì đã được các đối tượng bắt trước.
Thực hành theo từ những hướng dẫn trong các video chia sẻ trên mạng internet.
Đây thực sự là một mối nguy gây mất an ninh trật tự và là nỗi lo ngại của các bậc phụ huynh.
Khi để con em của mình tiếp cận những video độc hại này.
Đối tượng Hồ Quang Thành trú tại phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe Honda Way.
Mỗi khi gây án, các đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ che mặt.
Và Thành là đối tượng trực tiếp xuống phá khóa xe.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã tự chế ra vam phá khóa.
Do học từ video hướng dẫn trên mạng internet.
Thời gian vừa qua, tại Hà Nội và một số tỉnh thành xuất hiện thủ đoạn đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Với thiết kế kính ô tô dày và chịu lực như vậy.
Nhưng các video trên YouTube đã hướng dẫn cách dùng buji xe máy để làm vỡ kính ô tô.
Theo đó, các đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ đập kính xe ô tô, trộm cắp tài sản.

Mạng YouTube là bằng cái cách là em lấy buji vỡ em ném vào kính xe để cho vỡ kính.
Là mình lấy tiền và tài sản bên trong.
Thì em đã ném vỡ kính xe của xe Tucson và một cái xe Canji.
Mục đích anh thực hiện hành vi phạm tội là gì?
Vâng, vì là em mục đích vì là em nợ nần nhiều quá.
Thành ra là em bí tiền họ đòi nợ nên thành ra là em đi làm liều vậy.
Ngoài ra, trên mạng internet còn tràn lan các clip hướng dẫn cách chế tạo các loại vũ khí.
Vật liệu nổ, cách phá các loại khóa cửa.
Tình trạng này đặc biệt nguy hại đối với lứa tuổi trẻ em.
Thanh thiếu niên vì tò mò tìm hiểu và áp dụng vào mục đích sai trái.
Dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật hoặc gây hại cho chính bản thân mình.
Hiện nay thì chúng ta biết rằng mạng xã hội, đặc biệt là mạng YouTube hoặc là mạng Facebook, Zalo.
Thì cũng có rất là nhiều những cái đối tượng cung cấp những cái gói dịch vụ hướng dẫn chế tạo.
Cũng như là thậm chí kể cả là bán luôn cái nguồn nguyên vật liệu.
Đây là một cái xu hướng có thể nói là chung của cả xã hội.
Tại vì khi mà xã hội có những cái người.
Có nhu cầu thì chắc chắn sẽ có những cái nguồn cung.
Chính vì vậy mà nó sẽ rất là thuận lợi trong cái việc để các cái đối tượng cung cấp cả những cái clip.
Cung cấp hướng dẫn trong việc chế tạo, trong việc sử dụng.
Thế thì đây là một cái vấn đề mà chúng ta cũng không thể.
Rất khó có thể kiểm soát được những cái kênh hướng dẫn đó.
Cho nên cách tốt nhất thì vẫn là nêu cao một cái tuyên truyền, cái phổ biến.
Để mọi người dân hiểu biết về pháp luật.
Đó là những hành vi cấm.
Mặc dù thời gian qua đã có gần
Video clip xấu độc trên YouTube phải gỡ bỏ.
Nhưng do cơ chế quản lý nội dung trên YouTube còn rất nhiều bất cập.
Nên việc ngăn chặn gỡ bỏ này chỉ như bắt cóc bỏ đĩa.
Rõ ràng, việc ngăn chặn, xử lý những video có nội dung xấu độc tràn lan trên mạng internet.
Đang đặt ra nhiều khó khăn, thách thức với lực lượng chức năng.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục lấy lời khai của 12 đối tượng.
Liên quan đến 5 tụ điểm ghi số đề.
Hoạt động quy mô lớn trên địa bàn thành phố để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào chiều tối ngày 6 tháng 12, các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt đột kích.
Tụ điểm ghi số đề hoạt động chuyên nghiệp do 5 đối tượng cầm đầu.
Gồm Nguyễn Thị Dương 59 tuổi, Lê Thị Hồng 37 tuổi, Phan Quang Hiệp 32 tuổi.
Lâm Thị Bích Ngọc, 36 tuổi và Lương Mỹ Dung, 33 tuổi, cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại các địa điểm này, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng đang tổ chức ghi số đề cho các con bạc.
Qua kiểm tra, các tổ công tác đã tạm giữ trên 130 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều phơi đề, máy tính sách tay và các tài liệu liên quan.
Đây là 5 tụ điểm số đề quy mô lớn và hoạt động từ nhiều năm nay.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ chỉ trong vòng một tháng.
Các tụ điểm này đã tổ chức ghi số đề cho các con bạc với tổng số tiền giao dịch trên 1,4 tỷ đồng.
Ngày ghi nhiều nhất là 130 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng là Nguyễn Thị Dương.
Lê Thị Hồng và Lâm Thị Bích Ngọc, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau chuyên án tại Vĩnh Phúc thu giữ lượng lớn pháo nổ trái phép.
Thì mới đây gần 1 tấn pháo nữa do hai cha con là Nguyễn Đăng Mười và Nguyễn Đăng Minh.
Cùng chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, tàng trữ đã bị phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 6 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và những nơi liên quan của Nguyễn Đăng Mười và phát hiện thu giữ 27 thùng pháo các loại.
Với tổng trọng lượng gần 900 kg, hai xe ô tô, 6 điện thoại di động và 25 triệu đồng tiền mặt.
Đây là chuyên án đấu tranh với các đối tượng tàng trữ pháo trái phép.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình lớn nhất từ trước đến nay.

Một vụ cháy lớn, vụ việc xảy ra vào sáng nay tại công ty chuyên sản xuất đồ gỗ.
Rộng 2.000 m hai nằm trong khu công nghiệp Nam Việt, tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 4 giờ sáng, bảo vệ công ty trách nhiệm hữu hạn đồ gỗ Lập Đạt.
Phát hiện khói bốc dữ dội phía sau công ty nên đã nhanh chóng thông báo cho đội phòng cháy chữa cháy.
Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy thị xã Tân Uyên phối hợp cùng đội phòng cháy chữa cháy thị xã Thuận An.
Đã điều động khoảng 8 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng phát ở xưởng sơn nơi chứa nhiều vật liệu dễ bắt lửa.
Khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau 3 giờ đồng hồ nỗ lực, lực lượng chức năng mới cơ bản dập tắt được đám cháy.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản trong khu vực nhà xưởng.
Rộng 2.000 m2 bị thiêu rụi. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát